Từ tháng 5 năm nay, giá tôm giảm mạnh 18% từ mức 88 đến 95.000 đồng một kg, chỉ còn 73 đến 79.000 đồng một kg.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, nguyên nhân gây nên tình trạng này đến từ nhiều yếu tố cả trong và ngoài nước.
Ở trong nước, giá bán tôm đầu năm tăng cao nên người nuôi mạnh dạn thả nuôi.
Nhiều hộ nuôi tôm có sản lượng lên tới 10 mười năm tấn một hectare.
Cá biệt có hộ lên đến 70 tấn một hectare do áp dụng mô hình nuôi tôm siêu thâm canh cho năng suất cao.
Tuy nhiên do thời tiết mưa nắng thất thường đã làm môi trường ao nuôi thay đổi đột ngột.
Buộc nông dân phải thu hoạch tôm đồng loạt để tránh rủi ro.
Do đó nguồn cung tôm thẻ tăng vọt, đẩy giá sụt giảm.
Ngoài ra, theo vụ nuôi trồng thủy sản, từ năm 2018 đến nửa đầu năm.
Ngành tôm chịu tác động cạnh tranh khốc liệt với tôm của các nước trên thị trường.
Đặc biệt là đối với tôm Ấn Độ và Ecuador.